Những ngày gần đây, thời tiết lạnh sâu tại khu vực miền Bắc đã ảnh hưởng đến sức khỏe của nhiều người.
Đặc biệt là người già và trẻ em. Trong số đó, đối tượng là người già chiếm phần lớn.
Nhiều trường hợp nặng đã được chỉ định nhập viện để điều trị. Phản ánh của phóng viên thời sự.
Khoa lão, Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, Hà Nội đang điều trị cho 39 bệnh nhân trên 38 giường bệnh.
Chủ yếu là người già trên 70 tuổi và đều trong tình trạng bệnh nặng.
Bệnh liên quan chủ yếu đến tim mạch, suy tim và tai biến mạch máu não.
Ngoài ra, một số trường hợp bị bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Tại đây lượng bệnh nhân cần hỗ trợ oxy tăng đột biến, khoa đã phải sử dụng đến các bình oxy di động.
Vì trên nền những bệnh nhân là có sẵn những bệnh lý rồi, bệnh lý tim mạch, bệnh lý huyết áp, tiểu đường và có những bệnh lý có những yếu tố nguy cơ về những bệnh tai biến mạch não. Cái thời tiết lạnh này nó là một cái yếu tố thúc đẩy để những cái đợt cấp của những cái bệnh mãn tính hoặc là những cái đợt cấp của những trên nền những yếu tố nguy cơ đó xuất hiện những đợt cấp nặng nề gây cho.
Người phụ nữ lớn tuổi này nhập viện trong tình trạng cấp cứu trên nền bệnh huyết áp cao, tiểu đường, tim mạch.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến sức khỏe của bà bị suy giảm là do nhiệt độ lạnh đã gây co mạch, tăng huyết áp và cô đặc máu.
Người già cao tuổi không mặc quần áo ấm, xong rồi bị huyết áp cao này, tiền sử huyết áp cao, thế là bị co các mạch máu ấy.
Thấy các chị ở trên xe cấp cứu giải thích thế.
Tuổi cao, cứ đến mùa lạnh thì là ông hay khó thở, là vì tiền sử ông là bị bệnh hen phế quản.
Theo bác sĩ Nguyễn Võ Quảng, khoa nhi, Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, Hà Nội, thời tiết lạnh cũng khiến cho số trẻ nhập viện tăng cao.
Trong đó tỷ lệ bệnh về đường hô hấp chiếm chủ yếu.
Trung bình một ngày khoa tiếp nhận 10 bệnh nhân vào điều trị. Về những thời điểm thời tiết lạnh như những ngày gần đây thì những bệnh chủ yếu là những bệnh viêm đường hô hấp, ví dụ như là viêm đường hô hấp trên, viêm A cấp, viêm phế quản, viêm phế quản phổi, và đợt này thì có một số bệnh nhân hen thì do thay đổi thời tiết nên là cũng có dấu hiệu là bị tái trở lại. Về vấn đề chăm sóc thì quan trọng nhất là dinh dưỡng đầy đủ. Cái thứ hai là theo dõi điều trị những bệnh viêm đường hô hấp trên sớm, tránh để nặng. Thứ ba là giữ ấm và vệ sinh tốt.
Theo khuyến cáo của các bác sĩ, những ngày này, người già và trẻ nhỏ cần nhất là phải giữ ấm.
Đối với trẻ nhỏ, khi có các dấu hiệu ho, sổ mũi, khó thở thì nên đưa đến các bác sĩ chuyên khoa để được tư vấn điều trị kịp thời.
Tránh trường hợp để ở nhà tự điều trị, sử dụng thuốc tự mua bên ngoài dễ khiến bệnh nặng hơn.